Mới đây, Trung tâm Kỹ thuật Di truyền và Công nghệ Sinh học CIGB của Cuba mới đây cho biết.
Sẽ sớm đề nghị cơ quan y tế quốc gia cấp phép sử dụng khẩn cấp như một liều tăng cường cho vaccine Mambisa.
Một trong số ít các loại chế phẩm ngừa COVID-19 sử dụng qua đường mũi đang được nghiên cứu và phát triển trên thế giới.
Cụ thể, CIGB cho biết đang thực hiện cùng lúc hai thử nghiệm lâm sàng với Mambisa.
Một trên những bệnh nhân COVID-19 đã khỏi bệnh và chưa từng tiêm bất cứ loại vaccine ngừa virus SARS-CoV-2 nào trước đó.
Và một trên những người khỏe mạnh đã hoàn thành phác đồ tiêm chủng.
Các thử nghiệm lâm sàng đã chứng minh vaccine Mambisa có khả năng phản ứng miễn dịch niêm mạc cao chống lại virus SARS-CoV-2.
Do đó có thể ngăn ngừa hiệu quả sự lây lan của virus và cung cấp mức độ miễn dịch khử trùng nhất định.
Mabisa là vaccine đường mũi, tức là sử dụng đường niêm mạc để tạo ra phản ứng tức thì ngay khi virus xâm nhập vào cơ thể.
Nhanh chóng vô hiệu hóa mầm bệnh và triệt tiêu khả năng tái tạo.
Còn ở Việt Nam hiện nay, Viện Pasteur Nha Trang đang tuyển khoảng 3.000 tình nguyện viên từ 18 tuổi trở lên để thử nghiệm vaccine COVID-19 dạng xịt.
Bà Trịnh Thị Bích Thủy, Giám đốc Trung tâm Đào tạo Quản lý Khoa học, Hợp tác Quốc tế, Viện Pasteur Nha Trang cho biết.
Vaccine đang thử nghiệm là của Trung Quốc, dạng phun xương xịt mũi, sản xuất theo công nghệ vector virus.
Ưu điểm của loại vaccine này là đường dùng ít xâm lấn.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam thử nghiệm lâm sàng vaccine dạng phun sương qua đường mũi.
Vaccine này đã thử nghiệm qua giai đoạn 1 và 2, chứng minh được tính an toàn, khả năng sinh miễn dịch, thử nghiệm giai đoạn 3 tại Việt Nam.
Colombia, Philippines, Nam Phi và Indonesia.
Rõ ràng việc Cuba sớm áp dụng vaccine cho thấy hiệu quả của vaccine ngừa COVID-19 dạng xịt mũi là rất cao.
Mới nhất, các nhà khoa học Australia đánh giá đây là một sự cải tiến có thể tạo ra những tác động lớn trên toàn cầu.